Do ảnh hưởng của không khí lạnh với cường độ mạnh, trên địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã bị ảnh hưởng khá nghiêm trọng.
Nhiều đỉnh núi cao trên địa bàn như Chống Pó Sang, Púng Luông chế tạo, nền nhiệt giao động từ 5 đến 9 độ C, làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân, nhất là việc chăm sóc cho đàn gia súc.
Bản Chống Páo Giang, xã La Pán Tẩn là một trong những bản nằm ở độ cao có nền nhiệt giảm sâu, giao động từ 5 đến 9 độ C.
Để bảo đảm chăm sóc tốt cho đàn gia súc, rút kinh nghiệm từ những năm trước, người dân trong bản đã chủ động che chắn chuồng trại, pha thêm các thức ăn tinh bột cho đàn gia súc của mình.
Những ngày này nhờ được xã tuyên truyền về không khí lạnh và hướng dẫn chăm sóc cho đàn gia súc nên tôi và gia đình đã chủ động lùa đàn gia súc về chuồng để nuôi nhốt và che chắn cho gia súc.
Tôi tận dụng các phụ phẩm nông nghiệp và pha thêm thức ăn có hàm lượng tinh bột cao cho đàn gia súc.
Chuẩn bị thêm củi để sưởi ấm cho gia súc khi nhiệt độ xuống quá thấp nhằm giảm thiểu các thiệt hại cho đàn gia súc khi trời lạnh thế này.
Xã La Pán Tẩn có tổng số gần 4.000 con gia súc các loại. Đây là tài sản có giá trị của bà con nhân dân ở vùng đặc biệt khó khăn.
Để bảo đảm cho đàn gia súc phát triển tốt, đặc biệt là trong những đợt không khí lạnh tăng cường, chính quyền xã đã tuyên truyền, vận động nhân dân tích cực chăm sóc và bảo vệ đàn gia súc.
Phối hợp với các cơ.
Quan chuyên môn xuống các thôn bản hướng dẫn người dân chăm sóc đàn gia súc và theo dõi tình hình dịch bệnh trong mùa đông.
Hiện nay thì La Mã Tẩn cũng tập trung theo phòng chống dự báo về rét đậm rét hại thì là xã cũng chỉ đạo quyết liệt về vấn đề mà không để gia súc mà thả rông trên rừng. Hiện nay thì xã cũng tuyên truyền tốt về vấn đề này.
Đề phòng trường hợp xuất hiện băng tuyết, những ngày này, huyện Mù Cang Chải tiếp tục chỉ đạo các ngành.
Chung phối hợp với các xã nắm chắc diễn biến thời tiết, chủ động tuyên truyền và hướng dẫn nhân dân các biện pháp chăm sóc, bảo vệ đàn gia súc, không để gia súc đói rét và chết trong mùa đông.